Chiều nay 18 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Chuyến thăm của Thủ tướng diễn ra từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 12 với chương trình làm việc khẩn trương.
Cùng nhiều hoạt động thiết thực ý nghĩa.
Trong đó, Việt Nam và Myanmar đã ký và trao một số văn kiện hợp tác quan trọng.
Như chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam Myanmar.
Giai đoạn 2019-2024, bản ghi nhớ về hợp tác nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Và bản ghi nhớ về hợp tác giữa hai bộ ngoại giao.
Hai bên cũng trao công hàm về việc sửa đổi thỏa thuận miễn thị thực cho người mang hộ chiếu phổ thông.
Của hai nước với thời hạn lưu trú là 30 ngày thay vì 14 ngày như hiện nay.
Có thể nói chuyến thăm chính thức Myanmar của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã kết thúc thành công tốt đẹp.
Qua đó góp phần đưa quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam Myanmar lên một tầm cao mới.
Đóng góp tích cực vào hòa bình, hợp tác và phát triển của khu vực và trên thế giới.